Một tín hiệu vui trong việc nâng cao ý thức về rác thải nhựa, đó là nhiều doanh nghiệp hiện nay đang tìm tới các sản phẩm thân thiện với môi trường.
Và đồng thời kết hợp với các siêu thị lớn nơi tập trung tiêu thụ nhiều túi ni lông để tăng cường giảm thiểu rác thải nhựa.
Đầu tháng 4 vừa qua, một số siêu thị doanh nghiệp chủ động sử dụng sản phẩm tự nhiên để gói bọc thực phẩm thay thế túi ni lông.
Và đã được Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc biểu dương.
Đây là biện pháp thiết thực để hạn chế việc sử dụng và thải túi ni lông ra môi trường.
Tự nhiên cũng như là không ảnh hưởng đến sức khỏe của con người, cũng như là cũng không đi vào chuỗi thức ăn của con người giống như những chiếc túi ni lông thông thường. Ở chúng tôi thì có rất nhiều những hoạt động, ví dụ như là chúng tôi sử dụng lá chuối thay cho túi ni lông để bọc rau củ quả, hay là sử dụng khay bã mía để đựng thức ăn. Cái bã mía này nó là thân thiện với môi trường và có thể quay được lò vi sóng thay vì sử dụng khay nhựa, vân vân. Và bản thân là các store, các siêu thị của chúng tôi cũng có rất nhiều những hoạt động về môi trường, ví dụ như là nói không với túi ni lông trong một ngày nào đó. Tuy nhiên, một điều quan trọng để việc giảm thiểu rác thải nhựa thực sự hiệu quả là phải phân loại rác từ nguồn, tiến tới không chôn lấp.
Tự động đó thì nó được đưa ra tái chế và sử dụng.
Trường cho đến những phong trào kêu gọi triển khai thực hiện phân loại rác.
Tất cả đều là những biện pháp góp phần mang đến một môi trường sống xanh, sạch, an toàn cho cả cộng đồng.
Cũng như thể hiện nỗ lực của Việt Nam trong việc loại bỏ ô nhiễm nhựa toàn cầu.